Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý, số người thiệt mạng trong vụ nổ tàu chở dầu gây cháy bên trong một đường hầm ở tỉnh Parwan, miền đông Afghanistan đã tăng lên 19 người, trong khi 32 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 12 theo giờ địa phương tại đường hầm Salang. Hiện lực lượng cứu hộ đã dập tắt được đám cháy và đang nỗ lực tìm kiếm những người có thể sống sót.
Đường hầm Salang nằm ở độ cao 3.000 mét so với mực nước biển, nối thủ đô Kabul của Afghanistan với 8 tỉnh phía bắc của nước này. Đây là một trong những tuyến đường huyết mạch ở Afghanistan. Vụ việc đã khiến giao thông qua đây bị đình trệ trong một khoảng thời gian dài.